chẳng hạn như khách hàng nên sử dụng bóng đèn led thay vì đèn dây tóc máy lạnh tủ lạnh inverter

thứ nhất là đối với các máy móc thiết bị đối với hệ thống máy điều hòa

đấy chính là giấy đã chứng minh giấy xác thực là tiết kiệm

Trên thị trường có những loại thiết bị thực sự có tác dụng làm công tơ điện chạy chậm lại thì ngành điện sẽ bị thiệt hại nặng nề. Người dân sử dụng các thiết bị này là có hành vi vi phạm sử dụng điện và sẽ bị truy thu tiền điện, thậm chí có thể bị xử lý hình sự theo quy định của pháp luật. Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 36 về gia hạn thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước.
Nghị định nêu rõ gia hạn thời hạn nộp thuế đối với số thuế tiêu thụ đặc biệt phải nộp phát sinh của kỳ tính thuế tháng 6, tháng 7, tháng 8 và tháng 9 năm 2023 đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước.
Thời gian gia hạn kể từ ngày kết thúc thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt theo quy định của pháp luật về quản lý thuế đến hết ngày 20 tháng 11 năm 2023.
Cụ thể, thời hạn nộp thuế tiêu thụ đặc biệt phải nộp phát sinh của kỳ tính thuế các tháng tháng 6, tháng 7, tháng 8 và tháng 9 2023, chậm nhất là ngày 20 tháng 11 năm 2023.
Nghị định này có hiệu lực kể từ ngày ký ban hành ngày 21 tháng 6 năm 2023 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2023 và quy định cụ thể đối với từng trường hợp cụ thể.
Sau thời gian gia hạn theo nghị định này, việc nộp thuế tiêu thụ đặc biệt đối với ô tô sản xuất hoặc lắp ráp trong nước được thực hiện theo quy định hiện hành.
Theo thống kê thì đến nay mới có khoảng 100 dự án nhà ở xã hội được cấp phép đầu tư thuộc gói vay ưu đãi.
120.000 tỷ đồng do vẫn còn những rào cản tiếp cận gói tín dụng này.
Hiện gói tín dụng ưu đãi vẫn nằm yên tại các ngân hàng.
Nhiều địa phương thì chưa thể công bố công khai danh mục dự án được hưởng ưu đãi do đang tiếp tục rà soát.
Trong số 100 dự án các địa phương đã rà soát và gửi lên Bộ Xây dựng xin ý kiến, có nhiều dự án chưa đáp ứng đủ các điều kiện, tiêu chí, tính pháp lý.
Gói tín dụng 120.000 tỷ đồng tới thời điểm này vẫn chưa thể giải ngân.
Lý do duy nhất đó là chưa có dự án để cho vay.
Bởi hiện tại nhiều tỉnh thành vẫn trong quá trình rà soát, bổ sung thủ tục cho các dự án.
Số ít địa phương đã công bố công khai danh sách thì Bắc Giang là tỉnh bị trả lại hồ sơ đầu tiên.
Vì nhiều dự án thiếu hồ sơ thủ tục pháp lý như quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư, thiếu giấy phép xây dựng.
Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế dự báo lượng hành khách đi lại bằng đường hàng không trên toàn cầu sẽ tăng hơn 28.
So với năm ngoái lên 4,35 tỷ lượt người trong năm nay.
Như vậy, gần trở lại mức của năm 2019 trước đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, cùng với sự hồi phục mạnh mẽ của ngành hàng không là sự chật vật của các nhà cung cấp máy bay và linh kiện.
Sau đại dịch, việc sản xuất đủ máy bay để đáp ứng nhu cầu đi lại bằng đường hàng không đang là bài toán gây đau đầu cho nhiều công ty.
Theo các chuyên gia, về tổng thể, việc phục hồi chuỗi cung ứng ngành hàng không về mức trước đại dịch.
Không phải là điều quá xa vời.
Tuy nhiên, tình hình vẫn phụ thuộc vào các yếu tố kinh tế vĩ mô, lạm phát, tác động của tình hình địa chính trị và các vấn đề lao động.
Thật không may, những tác động này được dự báo là sẽ vẫn tồn tại trong 1 hoặc 2 năm tới.
Thưa quý vị, đúng như dự đoán của nhiều chuyên gia, tour nước ngoài tiếp tục là lựa chọn ưu tiên của du khách Việt trong dịp hè năm nay.
Tỷ lệ đặt tour hiện chiếm khoảng 60% so với tour nội địa.
Thông tin từ nhiều địa phương và doanh nghiệp.
Lữ hành cho thấy sự sẵn sàng đổi mới, tăng cường ưu đãi nhằm tăng sức hút cho các điểm đến trong nước.
Đối với cả du khách nội địa và quốc tế chính là một trong những đòn bẩy khiến cho tour nước ngoài chiếm ưu thế.
Từ đầu tháng 5, nhiều doanh nghiệp lữ hành đã dự đoán được thị trường tour hè sẽ có sự bùng nổ của các tour nước ngoài.
Đặc biệt là gói sản phẩm đi các nước Đông Nam Á.
Còn theo lý giải từ đại diện công ty cung cấp các dịch vụ hàng không này.
Giá vé cạnh tranh chính là yếu tố thu hút nhiều khách hàng mua tour nước ngoài.

Chưa làm nhiều các sản phẩm mới, luôn luôn là không làm mới các sản phẩm du lịch.
Yếu tố giá tour, chi phí dịch vụ là một trong những yếu tố tác động đến lựa chọn của du khách.
Các tour quốc tế hiện có mức giá khá cạnh tranh so với tour nội địa.
Đơn cử, tour miền Bắc 4 ngày 3 đêm hiện có giá khoảng 11 triệu đồng.
Cao hơn so với giá tour đi Thái Lan 5 ngày 4 đêm khoảng từ 7 đến 10 triệu đồng.
Tour du lịch nước ngoài vẫn luôn là một cái điểm.
Nhiều điểm đến để hấp dẫn khách trong dịp hè cũng như dịp lễ.
Giá có cao hơn rất nhiều so với những cái thời điểm khác cùng kỳ trong năm.
Nhưng với cái nhu cầu và cái thị hiếu của khách thì chúng tôi cũng xây dựng rất nhiều sản phẩm để khách lựa chọn.
Thay vì những cái sản phẩm quá giảm giá thì chúng tôi đảm bảo duy trì chất lượng dịch vụ.
Mặc dù sức mua sôi động, các công ty lữ hành cho rằng thị trường outbound sẽ không có đột biến hay mốc cao điểm.
Để tăng tính cạnh tranh cho du lịch trong nước.
Ngoài yếu tố về giá cả.
Chất lượng dịch vụ.
Tại một số địa phương, các doanh nghiệp du lịch, doanh nghiệp vận tải, các điểm đến và cơ sở lưu trú.
Đã phối hợp cùng các cơ quan chức năng triển khai đồng thời các giải pháp.
Nhằm bảo đảm an toàn tuyệt đối cho du khách, tạo môi trường du lịch an toàn và thân thiện.
Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế Hải Phòng thực hiện công tác kiểm dịch đối với tất cả các tàu nhập cảnh.
Và các chuyến bay nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Cát Bi.
Trung bình mỗi ngày trung tâm thực hiện công tác kiểm dịch từ 10 đến 15 tàu nhập cảnh.
Và một chuyến bay nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Cát Bi.
Trung tâm thực hiện cái việc giám sát y tế đối với 250 đến 300 thuyền viên trên các tàu nhập cảnh.
Và khoảng 200 hành khách trên chuyến bay nhập cảnh.
Trung tâm đã phối hợp chặt chẽ với lại các cơ quan quản lý nhà nước.
Tại cảng biển Hải Phòng và cảng hàng không quốc tế Cát Bi.
Xây dựng kế hoạch đáp ứng các tình huống phòng chống dịch bệnh tại cảng.
Theo các chuyên gia về du lịch, khi kinh tế gặp khó.
Du khách Việt vốn kỹ tính sẽ kiểm tra nhiều thông tin hơn về chuyến đi.
Khách hàng quan tâm đến các tour cao cấp đặt ra yêu cầu cao hơn khi họ có khả năng chi trả.
Đồng nghĩa, doanh nghiệp lữ hành phải cung cấp sản phẩm chất lượng tương xứng với đòi hỏi này.
Đó cũng chính là thách thức đặt ra với những đơn vị cung ứng dịch vụ du lịch.
Tại các đường tour đi nước ngoài.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi những thông tin kinh tế đáng chú ý khác.
Đến từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, nhằm mục đích là kết nối và tìm kiếm cơ hội hợp tác du lịch.
Giữa Việt Nam, Thành phố Hồ Chí Minh với Campuchia.
Thành phố vừa có chương trình quảng bá điểm đến du lịch y tế tới khách Campuchia.
Nhằm tăng lượng khách hai chiều giữa đôi bên.
thành phố hồ chí minh đã giới thiệu các sản phẩm du lịch mới của việt nam

giới thiệu trực tiếp sản phẩm dịch vụ của các doanh nghiệp du lịch
Bệnh viện, cơ sở y tế chăm sóc sức khỏe của Việt Nam.
Những điểm mạnh của hệ thống y tế công lập tư nhân của thành phố.
Với những dịch vụ sản phẩm du lịch y tế trọn gói an toàn, tiện lợi.
Với giá cả hợp lý cũng được giới thiệu đến nước bạn.
Thông qua chương trình, thành phố mong muốn sẽ mở ra nhiều cơ hội hợp tác.
Của các doanh nghiệp du lịch giữa hai bên.
Qua đó thúc đẩy sự tăng trưởng của dòng khách du lịch hai chiều.
Giữa Việt Nam và Campuchia.
Đại diện Bộ Du lịch Campuchia chia sẻ.
Thông qua du lịch, mối quan hệ lâu đời, hợp tác tốt đẹp và đoàn kết giữa hai nước.
Đặc biệt là tình đoàn kết hợp tác bền chặt của thành phố kết nghĩa.
Thành phố Hồ Chí Minh và Phnom Penh sẽ ngày càng được củng cố và đi vào chiều sâu.
Thưa quý vị, giao dịch nhà phố những tháng gần đây khởi sắc, bất động sản đất nền.
Ở các tỉnh thành quá biến động.
Giá bắt đầu lao dốc, thanh khoản kém đã khiến cho nhiều nhà đầu tư có xu hướng.
Là quay về thành phố Hồ Chí Minh để tìm mua nhà phố hiện hữu.
Trong khi những phân khúc đất nền, căn hộ chung cư, biệt thự đang ế khách.
Thị trường dường như trầm lắng thì giao dịch nhà phố hiện hữu.
Dạng riêng lẻ ở khu vực thành phố Hồ Chí Minh lại có nhiều tín hiệu tích cực hơn cả.
Theo chia sẻ từ các sàn giao dịch bất động sản, từ đầu năm đến nay đã có hàng trăm giao dịch thành công.
Chủ yếu là nhà phố riêng lẻ tại các quận gần trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Như Gò Vấp, quận 12, Bình Tân, thành phố Thủ Đức.
Khách đi tìm mua nhà phố riêng lẻ tại thành phố Hồ Chí Minh đã có dấu hiệu sôi động trở lại.
Khi bắt đầu có người bán, kẻ mua.
Đặc biệt là những nhà phố có mức giá trên dưới 10 tỷ đồng, vị trí mặt tiền đường.
Có hoạt động mua bán nhộn nhịp, thu hút khách nhiều hơn.
Các chuyên gia trong lĩnh vực này nhận định, hiện nay những nhà đầu tư cá nhân có tiềm lực tài chính.
Vẫn còn rất nhiều.
Họ quan sát thị trường bất động sản, đánh bắt xa bờ ở các tỉnh có biến động giá mạnh.
Nhưng lại có nhiều rủi ro, mất thanh khoản.
Nhất là hiện tại, phân khúc đất nền hay nhà phố dự án ở các tỉnh thành đều đang giảm giá.
Cất lỗ cũng không có người mua và gần như rất khó khai thác cho thuê để có nguồn thu.
Còn phân khúc căn hộ, các nhà đầu tư có tiền mặt sẵn lại ít chọn phân khúc này.
Vì giá trị sinh lợi qua mỗi năm không nhiều.
Giải thưởng hàng không thế giới Skytrax 2023 được công bố tối ngày 20 tháng 6.
Tại Bảo tàng Hàng không và Vũ trụ tại triển lãm hàng không Paris.
Hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines xuất hiện ở vị trí 44 trong top 50 hãng bay tốt nhất thế giới.
tăng hạn từ bốn mươi tám của năm hai nghìn hai mươi hai
2022. Lần thứ năm trong lịch sử 23 năm của giải thưởng danh giá hàng đầu thế giới.
Singapore Airlines được vinh danh là hãng hàng không tốt nhất năm 2023.
Qatar Airways, hãng hàng không 7 lần đoạt giải hãng hàng không của năm đứng thứ hai năm nay.
Tiếp theo là Anna All Nippon Airways của Nhật Bản, Emirates ở vị trí thứ tư và Japan Airlines ở vị trí thứ năm.
Trong đó Anna dẫn đầu với giải thưởng về tiêu chuẩn vệ sinh cao nhất khi được vinh danh là hãng hàng không sạch nhất thế giới.
Năm thứ ba liên tiếp, cũng như giành được giải thưởng dịch vụ sân bay tốt nhất thế giới.
Ngoài Vietnam Airlines, một hãng hàng không khác của Việt Nam là Vietjet Air.
Cũng được xướng tên ở hạng mục hãng hàng không giá rẻ tốt nhất Việt Nam.
Giải thưởng hàng không thế giới Skytrax được xem là giải Oscar của ngành hàng không.
tổ chức lần đầu tiên vào năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
Kết quả giải thưởng dựa trên đánh giá của hành khách.
Qua một khảo sát được thực hiện rộng rãi trên toàn thế giới. Thưa quý vị.
Do nguồn cung hạn chế nên giá heo hơi tại các tỉnh ở phía Nam tiếp tục tăng lên.
Với mức giá bình quân là 59.000 đồng mỗi kg.
Các hộ dân nuôi heo bắt đầu có lãi và hy vọng thì mức giá này sẽ duy trì trong thời gian tới.
Ghi nhận tại các tỉnh miền Nam.
Giá heo hơi tăng 2.000 đồng tại Vĩnh Long và Sóc Trăng lên 59.000 đến 60.000 đồng một kg.
Đây cũng là mức giá phổ biến của khu vực này.
Đưa giá bình quân lên 59.500 đồng một kg.
Giá heo bình quân cả nước hiện 59.700 đồng một kg.
Giá heo giống tiếp tục tăng từ 10.000 đến 20.000 đồng ở nhiều nơi.
Lên mức 1,37 đến 1,38 triệu đồng một con ở miền Bắc và Trung.
Còn miền Nam là 1,34 triệu đồng một con.
Giá heo hơi của Trung Quốc 46.

Tại thị trường thành phố Hồ Chí Minh.
Lượng heo về chợ gần 4.800 con.
Giá heo mảnh ở các chợ đầu mối.
Từ 75.000 đến 77.000 đồng một kg.
Giá thịt heo bán lẻ tại các chợ và siêu thị.
Tăng từ 3.000 đến 5.000 đồng một kg.
Cụ thể, ba rọi 155.000 đồng một kg.
Sườn non từ 165.000 đồng 1 kg.
Sườn già 115.000 đồng 1 kg.
Nạc vai và đùi khoảng 105.000 đồng một kg.
Chân giò rút xương 113.000 đồng 1 kg.
Giá heo hơi đã có xu hướng tăng mạnh từ đầu tháng 5.
và tiếp tục được dự báo sẽ còn tăng trong thời gian tới.
Do nguồn cung giảm sút.
Dù đã bắt đầu có lãi.
Nhưng nhiều hộ chăn nuôi không vội vàng trong việc tái đàn.
Do thị trường vẫn chưa ổn định.
Và sức mua của người dân còn yếu.

Metro số 2 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chính thức được khởi công.
Lễ khởi công hôm nay.
Nhằm tiến hành xây dựng và tái bố trí.
Các hạng mục hạ tầng kỹ thuật.
Như hệ thống điện, thoát nước, cấp nước.
Và mạng viễn thông, cây xanh, biển giao thông.
Đây là công đoạn làm sạch mặt bằng.
Cả trên mặt đất và không gian ngầm.
Trước khi bàn giao cho nhà thầu chính thi công.
So với tuyến metro số 1.
Thì tuyến metro số 2 cũng khá đặc biệt.
Bởi hầu hết chiều dài có tới.
9 trên 11.
Hạng mục trong dự án là công trình ngầm. Tuyến tàu điện ngầm số 2.
Giai đoạn 1.
Từ Bến Thành đến Tham Lương.
Có tổng chiều dài.
Trong đó có 9,3 km đi ngầm.
Và 2 km đi trên cao.
Với 11 nhà ga.
Chạy dọc đường Cách mạng Tháng 8.
Đường Trường Chinh.
Mà đi các quận.
Quận 3, quận 10.
Quận 12, quận Tân Bình.
Và quận Tân Phú.
Dự án Metro số 2.
Có tổng mức đầu tư gần 48.000 tỷ đồng.
Tương đương gần 2,1 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó vốn ODA.
Hơn 37.000 tỷ đồng.
Vốn đối ứng là hơn 10.000 tỷ đồng.
Dự kiến hoàn thành.
Đưa vào vận hành khai thác năm 2030.
Và 2 năm cho công tác bảo hành.
đến năm hai nghìn ba mươi hai
2032. Chúng ta sẽ phải tập trung.
Trên cơ sở tinh thần.
Là nỗ lực để giải phóng mặt bằng sạch.
Hạ tầng kỹ thuật.
Trước khi được triển khai các dự án chính.
Đặc biệt là đối với các dự án mà ODA.
Mà có những yêu cầu rất khắt khe.
Trong quản lý hợp đồng về.
Cái việc liên quan.
Trong cái việc để tránh những cái hạn chế.
Trong cái khiếu nại, khiếu kiện phát sinh.
Cho các nhà thầu chính của nước ngoài.
Khi mà chúng ta không đủ cái điều kiện để bàn giao mặt bằng.
Dẫn đến các gói thầu chính phải chờ.
Trong quá trình mà thực hiện.
Đồng thời cũng là một cái cách làm mới.
Trong quá trình mà ứng dụng những cái công nghệ tiên tiến.
Trong quá trình mà triển khai thi công.
Như nhà thầu cũng đã báo cáo.
Nhất là về khoan kích ngầm.
Hệ thống điện ngầm.
Và hệ thống cấp nước.
Ngầm cho thành phố.
Đồng thời là cũng ứng dụng chính thức là dự án đầu tiên.
Của thành phố và ứng dụng cái.
Mô hình thông tin công trình.
Cái BIM trong cái quá trình mà từ khảo sát thiết kế.
Cái công việc mà liên quan đến giám sát.
Và tổ chức triển khai thi công.
Công tác giải phóng mặt bằng.
toàn dự án đến nay đạt tám mươi sáu sáu mươi chín
86,69%, 508 trên 586 trường hợp.
Đã bàn giao mặt bằng. Trong đó.
Số các quận đạt 100%.
Những vướng mắc còn lại chủ yếu liên quan đến.
Đơn giá bồi thường đang được thành phố.
Tập trung giải quyết và đảm bảo toàn bộ.
Mặt bằng được bàn giao cuối năm 2020.
Rút kinh nghiệm cái dự án tuyến 1.
Cũng như là Metro ở Hà Nội.
Thì chúng tôi bàn giao toàn bộ cái mặt bằng sạch.
Đã được di dời hạ tầng kỹ thuật cho.
Cho nhà thầu chính để họ chủ động.
Họ thi công trong khu vực được bàn giao.
Thì khi đó nó giảm thiểu được cái chậm trễ.
Cái tiến độ và thúc đẩy cái tiến độ dự án như Thủ tướng đã phê duyệt.
Vâng, rất mong muốn là tuyến số 2.
Mau chóng khởi công và hoàn thành để đưa lại.
Lợi ích tốt nhất cho người dân.
Trong quá trình là đi lại.
Để đạt được các kết quả như mong đợi.
Ban quản lý đường sắt đô thị thành phố.
Cho biết, đơn vị cam kết.
Cùng với các nhà thầu, tư vấn.
Và các bên tham gia dự án nỗ lực.
Chung sức, đồng lòng, tập trung.
Mọi nguồn lực để đẩy nhanh tiến độ thi công.
Công tác xây dựng, di dời.
Và tái bố trí hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Tuyến tàu điện ngầm số 2.
Đảm bảo an toàn, chất lượng, hiệu quả.
Sáng ngày 22 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công ty cổ phần du lịch văn hóa Suối Tiên.
Phối hợp cùng với Sở Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Liên hiệp các tổ chức hữu nghị.
Tổ chức tổng kết và trao giải hội thi.
Nghệ thuật tạo hình bằng trái cây năm 2000.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Bên cạnh chủ đề về văn hóa.
Du lịch lịch sử Việt Nam.
Năm nay, hội thi mở rộng thêm nhiều chủ đề.
Với mục đích khuyến khích các nghệ nhân.
Lan tỏa giá trị của du lịch xanh.
Sự phát triển vượt bậc của thành phố Hồ Chí Minh.
Xu hướng nền nông nghiệp Việt Nam.
Trong thời đại mới, nêu cao tinh thần sáng tạo.
Và hướng tới nâng tầm chất lượng cuộc sống.
Ngày càng văn minh, hiện đại như.
Thành phố Hồ Chí Minh du lịch xanh.
Suối Tiên, lá phổi xanh trong lòng thành phố.
Nông sản Việt kết hợp công nghệ cao.
Với nhiều màu sắc mới mẻ và sinh động.
Hội thi đã thu hút được hàng ngàn.
Lượt khách tham quan chiêm ngưỡng.
Năm nay là có tiến bộ hơn nhiều.
Hơn năm trước.
Nó rất là đẹp, nói chung là các nghệ nhân.
Ở đây làm rất là đẹp.
Từ cách trang trí.
Rồi tác phẩm đồ.
Có thay đổi nhiều hơn.
Mấy năm trước.
Dạng nó mình thấy nó đẹp.
Nó sinh động hơn.
Nó đẹp, nó sinh động hơn.
Nó nhiều cái cảnh lạ hơn á.
Làm cái màu sắc nó đẹp hơn.
Ngoài các nghệ nhân đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương, Đồng Nai.
Bến Tre, An Giang.
Hội thi còn chào đón các nghệ nhân.
đến từ những tỉnh rất xa về tham dự.
Cùng với niềm đam mê.
Các nghệ nhân đã phát huy hết tài năng.
Tạo hình nghệ thuật trái cây.
Để tạo ra những tác phẩm độc đáo.
Lạ mắt, ấn tượng.
Nhằm thu hút nhiều du khách trong và ngoài nước.
Đến tham quan, tìm hiểu.
Như Việt Nam trang sử hào hùng.
Phật Pháp Nhiệm Màu, An Nhiên.
Tôi là lần đầu tiên tham gia cuộc thi này và từ Hà Nội vào thì.
Đây là tác phẩm của mình.
Tên là An Nhiên.
Mình muốn truyền tải qua cái tác phẩm của mình.
Có nghĩa là.
Sự bình yên, an yên.
Giữa cái cuộc sống rất là.
Bây giờ cuộc sống rất là kiểu.
Lo toan bộn bề.
Và rất nhiều là cái sức nặng của cơm áo gạo tiền.
Thì mình muốn.
Qua cái tác phẩm của mình là tên là An Nhiên.
Thì mình muốn không.
Gửi tới thông điệp với mọi người là.
Mình luôn là bình yên.
Trước bộn bề của cuộc sống.
Nằm trong khuôn khổ.
Lễ hội trái cây Nam Bộ năm 2023.
Hội thi nghệ thuật tạo hình bằng trái cây.
Năm nay, được ban tổ chức đã chọn ra 10.
mười sáu tác phẩm xuất sắc nhất
Để trao giải. Đây cũng là sân chơi.
Nơi giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Giữa các nghệ nhân tạo hình trái cây.
Tại các tỉnh phía Nam với các tỉnh phía Bắc.
Để cùng giới thiệu đến du khách.
Những loại trái cây ngon, an toàn.
Bổ dưỡng từ các vùng miền.
Bộ sưu tập tác phẩm năm nay sẽ được.
Trưng bày tại Suối Tiên đến hết tháng 6.